Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 2 tháng 1 năm 2017, các xe khách hoạt động trên địa bàn Hà Nội.
Đã cơ bản thực hiện nghiêm điều chuyển luồng tuyến theo chủ trương của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Các xe hoạt động tại bến xe Mỹ Đình dù trước đó đã phản đối quyết liệt và từ chối phục vụ hành khách.
Thì hôm nay đã chấp thuận về bến nước ngầm. Tình hình an ninh trật tự tại các bến đã được bảo đảm.
9 giờ sáng tại bến xe nước ngầm, rất đông lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra nhân viên bến.
Tập trung trong và ngoài bến để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kịp thời xử lý các tình huống phát sinh.
Nhiều xe khách các tuyến Nam Định, Thái Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Đắk Lắk đã thực hiện nghiêm việc điều chuyển.
Từ Mỹ Đình về nước ngầm, các doanh nghiệp mới về được tạo điều kiện thuận lợi để hoạt động ổn định.
Vài xe của một vài doanh nghiệp lẻ cũng có vào bến.
Tuy nhiên với cái chấp hành theo cái sự điều chuyển của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng như là Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Thì bến xe Giáp Bát chúng tôi cũng đã kiên quyết nhắc nhở và cũng từ chối phục vụ với những cái xe thuộc.
Các doanh nghiệp được điều chuyển các tuyến đó. Sau khi xe vào bến chở khách xong thì chúng tôi cũng sẽ áp tải cho xe ra khỏi bến.
Tại bến xe Giáp Bát, công tác tiếp nhận và điều chuyển cũng được thuận lợi.
Ngay trong buổi sáng, bến đã tiếp nhận 9 trên 20 tuyến.
Xe từ Mỹ Đình về bến, một số xe bị điều chuyển vẫn cố tình vào bến hoạt động đã được xử lý nghiêm.
Theo đánh giá của Sở Giao thông Vận tải, hầu hết các doanh nghiệp vận tải thực hiện điều chuyển.
Nhưng để đảm bảo an ninh trật tự, thuận lợi cho các nhà xe, lực lượng liên ngành thanh tra, cảnh sát và công an.
Sẽ đồng loạt ra quân tại các bến xe. Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các bến tạo điều kiện hỗ trợ tối đa.
Cho các doanh nghiệp vận tải hoạt động ổn định.

Có đáp ứng được hay không. Chúng tôi đánh giá là hiện nay thì về những cái bến đang đang làm ấy thì cơ bản là đã có những cái tác động và có những hành động theo cái chỉ đạo của sở.
Thế còn trong cái quá trình là chúng tôi vẫn còn giám sát và theo dõi cộng với coi như cùng với bến.
Để chúng tôi có những cái mà là tạo được những cái phương án và cái cách làm tốt nhất để chúng ta thực hiện nhanh, gọn và tốt.
Về cái phương án điều chỉnh này đảm bảo được cái hài hòa lợi ích chung của nhà nước, của các doanh nghiệp.
Và đặc biệt là cái bà con hành khách đi lại trong cái dịp.

Với Tổng công ty Vận tải Hà Nội tăng cường các chuyến xe buýt để kết nối giữa các bến xe.
Nhằm phục vụ hành khách một cách tốt nhất và hỗ trợ hành khách tại bến xe khi lượng hành khách đổ về sau kỳ nghỉ Tết dương lịch.